Tại Cù Lao sông Đồng Nai, xã Thạnh Hội, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã diễn ra hội thảo khoa học.
Hình tượng anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Trần Công An với hào khí Đồng Nai và truyền thống cách mạng của vùng đất và con người Tân Uyên.
Các tham luận tại hội thảo tiếp tục khẳng định vai trò quan trọng, những đóng góp to lớn của Đại tá Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Trần Công An.
Người sáng tạo ra lối đánh công đồn đặc biệt, một cách đánh huyền thoại để rồi sản sinh ra binh chủng đặc công anh hùng.
Khiến quân thủ khiếp sợ. Hội thảo thực sự có ý nghĩa quan trọng, nhất là đúng vào dịp kỷ niệm 100 năm ngày sinh của cố đại tá Trần Công An.
Đồng thời là hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.